So với 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ năm ngoái, tai nạn giao thông giảm 7 vụ nhưng tăng 9 người chết và 3 người bị thương.
Chỉ tính riêng trong ngày 1 tháng 9, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông đều trên đường bộ, làm 16 người chết và 10 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra xử lý hơn 4.200 trường hợp vi phạm, phạt tiền 3,6 tỷ đồng, tạm giữ 28 xe ô tô, 532 xe mô tô, tước 507 giấy phép lái xe các loại.
Cũng trong ngày 1 tháng 9, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia nhận được khoảng 8 cuộc gọi và tin nhắn phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Chủ yếu là về tình trạng ùn tắc trên một số tuyến đường tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và trên một số tuyến quốc lộ, những bất cập về hạ tầng, xe nhồi nhét hành khách, tăng giá vé trái quy định.
Hiện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng tiến hành xác minh và xử lý các thông tin được phản ánh.
Cũng liên quan đến giao thông, vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay, tại khu vực bến Tam Thương thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ hỏa hoạn thiêu rụi xe khách đang lưu thông.
Rất may là vụ cháy không để lại thương vong về người.
Ô tô khách hiệu Ba Tín chạy tuyến Quảng Ngãi Đắk Nông do tài xế Nguyễn Tấn Hiếu ở tỉnh Bình Định điều khiển.
Khi đi đến địa điểm ngã năm khu vực bến Tam Thương thì xe khách bất ngờ bốc cháy.
Hành khách phải rời xe trong tình trạng hoảng hốt.
Nhận được tin báo, hai xe chữa cháy chuyên dụng của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi đã tới hiện trường tiến hành chữa cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu dụi toàn bộ xe khách, gây thiệt hại trên 2 tỷ đồng.
Kinh doanh thua lỗ, nợ nần do chơi lô đề và không có khả năng chi trả, Đoàn Thị Thương ở huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã dựng lên câu chuyện nhảy cầu tự tử gây xôn xao dư luận thời gian gần đây.
Nhằm trốn tránh nợ nần, Thương đã để lại xe máy trên cầu hồ, đồng thời viết một lá thư tuyệt mệnh gửi cho chồng con cùng số điện thoại của thân nhân nhờ mọi người nhắn gửi.
Tuy nhiên sau đó Thương bắt xe đi Hà Nội rồi về khu công nghiệp Yên Phong.
Thuê nhà trọ ở. Thương đã dựng lên vụ nhảy cầu tự tử hoàn hảo khiến gia đình đau xót, dư luận xã hội hoang mang.
Các cơ quan chức năng cũng đã phải vất vả huy động lực lượng tìm kiếm, gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Thông tin từ Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội, đơn vị đã phá một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức chơi lô đề và cho vay tín dụng đen lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Bước đầu đã xác định được số lượng con bạc, con nợ lên tới hàng nghìn người.
Đây là cuốn sổ ghi nợ được bắt giữ cùng đường dây tín dụng đen do đối tượng Nguyễn Kim Tiến, sinh năm 1977, trú tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất cầm đầu.
Với số lượng con nợ lên đến hàng trăm, hàng nghìn người, nên để dễ tìm thông tin, quản lý và tra sổ nợ, các con nợ thậm chí còn được sắp xếp theo bảng chữ cái.
Người ít thì vài chục triệu, người nhiều thì hàng trăm, thậm chí là cả ô tô, sổ đỏ, sổ bảo hiểm và hàng loạt những tài sản giá trị lớn đã được trao vào tay các đối tượng trong ổ nhóm này.
Chỉ vì lô đề cờ bạc vay lãi suất cao, với mức lãi suất cắt cổ từ 50 đến 180% một năm. Với lãi suất từ 50 cho đến 180%, còn cái bốc họ thì lãi suất thì rất cao, 100%. Chỉ đấy. Nếu cái lãi suất như thế thì làm sao mà có thể trả nợ được. Và ổ nhóm này hoạt động trong mấy năm nay, nhưng mà nó gây bức xúc rất lớn trong quần chúng nhân dân.
Đến nhiều gia đình ly tán, nhiều gia đình phải nợ nần, con cái thì hư hỏng.
Con bạc thì thường đánh số lượng rất là lớn, cho nên là rất nhiều đối tượng con bạc là trong một thời gian nhất định là có thắng và được trả rất sòng phẳng. Còn nếu thua thì không phải trả tất, cho nên là nó cũng rất là nó đánh vào lòng tham của con bạc, cũng rất là thuyết phục con bạc, cho nên là rất nhiều con bạc tham gia rất là thường xuyên và tích cực. Nhưng mà cuối cùng theo thống kê lại thì tất cả con bạc không có đối tượng nào là thắng cả. Thua, đã thua thì càng muốn gỡ, và càng gỡ thì càng đánh sâu, mà càng đánh sâu thì cuối cùng là không bao giờ thắng được.
Và từ các con bạc dần chuyển hóa thành các con nợ, vay với lãi suất cắt cổ để lại tiếp tục đánh bạc, và bằng chứng là hàng loạt tài sản giá trị cao được cầm cố và con số bước đầu xác định được là hơn 60 tỷ.
Cùng với đó, đường dây này còn dùng các biện pháp để khống chế, buộc các con bạc phải đánh liên tục, cũng như tạo điều kiện ưu đãi cho người chơi.
Để họ không bao giờ có thể dứt ra.
Để trốn tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng, đường dây này đa phần chỉ nhận tin nhắn của người chơi chứ không giao dịch ghi sổ trực tiếp.
Và mỗi công đoạn đều được phân chia nhiệm vụ rõ ràng, không được biết về các bước liên quan.
Xong rồi là 6 giờ 13 em tắt máy và em sao chép cái tin nhắn đấy thì em gửi lại cho người ta rồi.
Thì đến khi người ta quay thưởng xong thì em tính toán theo cái tin nhắn mà ở trong điện thoại có.
Thế còn đâu xong việc là thôi em cũng không để ý đến đâu ạ.
Lô đề cờ bạc cho vay lãi cắt cổ để các con nợ lại tiếp tục lô đề cờ bạc rồi siết nợ, siết tài sản của người dân.
Vòng tròn khép kín của ổ nhóm này tạo ra đã mang lại lợi nhuận trung bình mỗi ngày lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Còn trái lại là những con bạc thì lâm vào cảnh nợ nần chồng chất, gia đình ly tán.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Tòa nhân dân tỉnh Lào Cai vừa xét xử hai vụ án liên quan đến hành vi buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 16 tháng 4, lực lượng công an phát hiện Thào Xeo Châu, trú tại huyện Bảo Thắng.
Và Giàng Xeo Lợi chú tại huyện Bắc Hà vận chuyển hai bánh heroin trọng lượng hơn 700 gram chuẩn bị mang đi bán.
Hai đối tượng khai nhận mua số ma túy này của người đàn ông quốc tịch Lào.
Tòa nhân dân tỉnh Lào Cai đã tuyên phạt bị cáo Thảo Xeo Châu tù chung thân và Giàng Xeo Lợi 20 năm tù giam. Cùng ngày,
Tòa nhân dân tỉnh Lào Cai cũng đã xét xử đối tượng Nguyễn Thị Thu, trú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu khai nhận trước đó được một người đàn ông hỏi mua 300 viên ma túy tổng hợp và 300 gram ma túy dạng ke.
Tuy nhiên, khi cùng đồng bọn vận chuyển ma túy từ Hà Nội lên Lào Cai thì bị lực lượng công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thị Thu 20 năm tù giam. Bằng thủ đoạn giả vờ vào các trường học để liên hệ công tác, kẻ gian đã lợi dụng sơ hở của giáo viên, lén.
tòa nước dân tỉnh lào cai đã xét xử đối tượng nguyễn thị thu hai mươi năm tuổi giam
Trong lúc giáo viên ở trường tiểu học Sơn Hạ số 2, xã Sơn Hạ, huyện Sơn Hà chuẩn bị cho năm học mới.
Thì phát hiện tại phòng làm việc của bà Nguyễn Thị Hóa, phó hiệu trưởng, bị kẻ gian đột nhập lấy trộm một máy tính xách tay. Hai người thì đi vào là trước khi vào là họ đi vòng quanh, có nghĩa là đi y như là đi liên hệ công việc thôi. Đi vòng quanh thì có một số giáo viên là thấy là cứ nghĩ là đi.
Xong rồi đối tượng nó đi lên lầu, sau rồi qua đến phòng thứ hai thì trống, thì trên bàn là có một cái máy tính xách tay của cô Nguyễn Thị Hóa để đó.
Xong rồi thì đối tượng đó lái và đi xuống bình thường thôi.
Cùng thời gian này, trên địa bàn huyện Sơn Hà xảy ra một số vụ kẻ gian tra trộn vào trường học, trộm cắp tài sản với thủ đoạn như trên.
Tại trường tiểu học Sơn Thành, xã Sơn Thành, kẻ gian đột nhập lấy trộm một máy tính xách tay và một điện thoại di động để trong phòng làm việc.
Mấy người cô giáo rồi cũng thấy đi vô cứ nói quá phòng hiệu trưởng thì cứ tưởng đâu dạy chỉ thôi.
Rồi tới hồi cái sau có kêu đôi mắt điện thoại với laptop rồi bắt đầu mới có quả ra mới thấy.
Hồi lúc đi vô mấy thầy cô cũng thấy có cái người đó đi vô mà mấy người chở xe lớn chở sách vở vô cũng thấy đi vô.
Tưởng đi làm việc với thầy hiệu trưởng chứ đâu có biết là nó giả đò vô.
Tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh, công an huyện Sơn Hà đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Tuổi, ở huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, đang lẩn trốn tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, cùng với tăng vật nói trên.
Qua đấu tranh, đối tượng Nguyễn Văn Tuấn khai nhận điều khiển xe mô tô lên huyện miền núi Sơn Hà thực hiện hành vi trên.
Ghé vào trường, lợi dụng sơ hở không có người ở phòng này thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi lấy được xong thì ra lấy xe chạy quay về chứ con ngãi thì bảo chốt làm là thì làm.
Để về quê luôn.
Khi ghé qua một trường nữa, vào là cũng lợi dụng sơ hở không có người lấy đi một cái máy tính.
Bước vào năm học mới, để phòng ngừa tội phạm trộm cắp tài sản, các trường học cần tăng cường công tác bảo vệ.
Kịp thời nắm bắt người lạ, không ngừng nâng cao tinh thần cảnh giác.
Có như vậy tội phạm mới không có cơ.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Vinh, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Ninh Cường, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định về tội cố ý gây thương tích.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Phú Hải sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Nghĩa An, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Xuân Hiếu, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 24, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn